Tại thủ đô Hà Nội, Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai năm 2020 sẽ chính thức diễn ra.
Đại hội có sự tham gia của 1.600 đại biểu chính thức, đại diện cho 54 dân tộc.
Từ Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số lần thứ nhất năm 2010 đến nay.
Đảng và nhà nước ta tiếp tục dành sự quan tâm đặc biệt, ưu tiên đầu tư phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của các đồng bào.
Chăm lo củng cố, tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc ngày càng vững chắc.
Trong những năm qua, đồng bào các dân tộc thiểu số đã nỗ lực có nhiều công lao đóng góp to lớn.
Trong công cuộc xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới, phát triển cơ sở hạ tầng.
Thực hiện chính sách dân tộc, xây dựng bảo vệ Tổ quốc và hội nhập quốc tế.
Dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, các dân tộc bình đẳng, đoàn kết, tôn trọng, giúp đỡ nhau.
Phát huy nội lực cùng phát triển với đất nước.
Đại hội lần này nhằm đánh giá những bài học kinh nghiệm, tiếp tục hoàn thiện chính sách dân tộc.
Đưa ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp công tác dân tộc giai đoạn hai nghìn.
Đại hội là ngày hội lớn mang tính chính trị, xã hội sâu sắc, kết nối, lan tỏa sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tạo bầu không khí phấn khởi trong cộng đồng các dân tộc thi đua lao động sản xuất, học tập, công tác.
Lập thành tích xuất sắc chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13.
đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười ba của đảng